Ubnd tỉnh Bình Dương chấp thuận chủ trương cho doanh nghiệp chủ động trong việc tự mua kit test.
Tự tổ chức xét nghiệm bằng test nhanh kháng nguyên cho công nhân, người lao động.
Đồng thời doanh nghiệp phải cam kết thực hiện đúng, đủ và tự cấp giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm.
Để làm căn cứ cho người lao động tham gia lưu thông và chịu trách nhiệm về kết quả xét nghiệm trước pháp luật.
Theo đó, trước khi công nhân vào nhà máy sản xuất và trong quá trình hoạt động sản xuất.
Doanh nghiệp phải tổ chức xét nghiệm sàng lọc với tần suất, đối tượng thực hiện theo tình hình dịch bệnh.
Trên địa bàn tỉnh và hướng dẫn của ngành y tế, ưu tiên tiêm vaccine mũi 2 cho người lao động.
Đối với các doanh nghiệp đăng ký thực hiện phương án sản xuất ba tại chỗ trước khi cho công nhân.
Người lao động ngừng thực hiện phương án sản xuất này để trở về nơi cư trú.
Thì công ty phải tổ chức xét nghiệm sàng lọc với tần suất đối tượng thực hiện theo hướng dẫn của ngành y tế.
Đối với người lao động khi đáp ứng đủ điều kiện lưu thông và có xác nhận xét nghiệm theo hướng dẫn của ngành y tế.
Thì được phép lưu thông đến làm việc tại các cơ sở sản xuất kinh doanh, doanh nghiệp đủ điều kiện hoạt động theo mô hình ba xanh.